Phòng tránh đuối nước là một việc rất quan trọng và cấp thiết cho trẻ nhỏ.
Để hạn chế tình trạng đuối nước ở trẻ nhỏ, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã đầu tư bể bơi di động để dạy bơi miễn phí cho các cháu.
Đây là một hoạt động thiết thực và có ý nghĩa giúp cho các cháu phòng chống đuối nước trong khi bơi lội.
Bể bơi di động này được đầu tư gần 200 triệu đồng, được trích từ nguồn ngân sách của huyện để giúp các em độ tuổi từ 6 đến 14 tuổi học bơi miễn phí.
Huyện Thanh Miện giao cho Trung tâm Văn hóa huyện thực hiện bể bơi lưu động tại các trường tiểu học ở mỗi xã trong vòng 10 ngày.
Tất cả các em trong độ tuổi này đều được giáo viên có chuyên môn về bơi của trung tâm văn hóa hướng dẫn phương pháp nín thở, phương pháp bơi và các kỹ thuật bơi cơ bản.
Mỗi lớp dạy bơi diễn ra trong 10 ngày liên tục với hai buổi sáng và chiều.
Mỗi buổi được phân ra theo từng lớp và từng độ tuổi để đảm bảo chất lượng dạy bơi và học bơi của các cháu.
Những lớp dạy bơi thu hút đông đảo trẻ em tham gia và luyện tập hào hứng, được các bậc phụ huynh hết lòng ủng hộ.
Đây thực sự là hoạt động bổ ích, thiết thực, giúp các em nhỏ rèn luyện sức khỏe và kỹ năng sống trong dịp hè. Song song với cái việc tổ chức dạy bơi miễn phí cũng như là ao bể bơi di động thì chúng tôi cũng tiếp tục quan tâm rà soát lại một số các cái ao có cái vị trí địa lý thuận lợi cũng như là các cái địa phương có cái phong trào xã hội hóa tốt để xây dựng và nhân rộng cái mô hình và tiếp tục cái việc là dạy học cũng như phòng tránh đuối nước, tuyên truyền phòng tránh đuối nước cho trẻ trên địa bàn huyện. Dự kiến với bể bơi di động miễn phí tại các xã trong huyện, huyện Thanh Miện phấn đấu sẽ có 70 đến 80% các cháu trong độ tuổi từ 6 đến 14 tuổi tại các trường được học bơi và biết bơi.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực trong dịp hè cũng như trong năm học nhằm giúp các em học sinh có những kỹ năng cần thiết trong bơi lội và phòng chống đuối nước.